Để khám phá nét văn hóa truyền thống độc đáo của dân tộc Tày nơi đây, đó chính là Tết Cá. Đã hàng trăm năm qua, người Tày ở đây sinh hoạt và tổ chức ba Tết chính, đó là Tết Nguyên đán hay còn gọi là Bươn Chiêng, Tết rằm tháng 7 là Bươn Chất và Tết Cá ngày mùng 9 tháng 9 âm lịch còn được gọi là Khẩu Ràng.
Mỗi cái Tết có những đặc trưng riêng, như Tết Nguyên đán, người Tày thường mổ lợn gà, Tết rằm tháng 7 thường mổ vịt, Tết cá, người Tày lấy cá làm thực phẩm chính.
Xin mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi khám phá Tết cá độc đáo này.
Con đường hạnh phúc. Đồng Văn có cột cờ Lũng Cú và dinh thự nhà Vương. Quản Bạ có cổng trời và núi đôi độc đáo. Còn huyện Yên Minh có đài Vọng Tường.
Tại đây, quý vị và các bạn sẽ được phóng tầm mắt để chiêm ngưỡng và đắm chìm trong cảnh núi đá bạt ngàn.
Ngoài ra, du khách khi đến Yên Minh dịp mùng 9 tháng 9 âm lịch sẽ được hòa mình trong không khí Tết cá độc đáo của người Tày ở xã Mộ Duệ.
tại đây quý vị và các bạn sẽ được phóng tầm mắt để chiêm ngưỡng và đắm chìm trong cảnh núi đá bạc ngàn
tết mùng chín tháng chín đã coi đây là một cái tết chính một năm có ba cái tết chính thế thì coi ba cái tết này nó là cái hồn của dân tộc tài ở đây

thời điểm này tiết trời dịu mát các gia đình cũng đông nhà